Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hôm nay cho biết vẫn đang điều tra vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên làm một người bị thương.
Thông tin ban đầu, hai nhóm thanh niên gồm hàng chục người đi ô tô và xe máy gặp nhau ở bên hông Bixi Tân Hiệp. Cái biển số xe nhìn coi.
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, cầm theo hung khí, dao tự chế, kiếm, lao vào hỗn chiến.
Một thanh niên trong nhóm đã dùng súng ngắn màu đen nghi là súng cao su bắn liên tiếp nhiều phát về đối thủ.
Cuộc hỗn chiến khiến một thanh niên bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Gây án xong, nhóm còn lại đi trên xe máy chạy theo hướng đường Nguyễn Ái Quốc ra quốc lộ 1.
Nhận tin báo, công an phường Tân Hiệp kết hợp cùng đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa đã tới hiện trường.
Lấy lời khai các nhân chứng, trích xuất camera sự việc, công an đã thu giữ nhiều đầu đạn súng cao su.
Bước đầu, cơ quan công an đã xác định được nhóm nghi can trong cuộc hỗn chiến.